Ngày này cách đây 70 năm, trên tuyến biên giới Cao Bằng Lạng Sơn.
Cuộc đụng đầu lịch sử giữa ta và thực dân Pháp đã đi đến hồi kết.
Với chiến thắng oanh liệt và giòn giã của lực lượng cách mạng Việt Nam.
Đánh dấu một bước tiến nhảy vọt của quân đội ta về nhiều mặt.
Đặc biệt là về nghệ thuật quân sự.
Qua đó đã thể hiện được bản lĩnh của quân đội nhân dân Việt Nam.
Khi mà chỉ trong 29 ngày đêm ta đã giành được thắng lợi vang dội.
Làm chủ tuyến biên giới dài hàng trăm cây số.
Tháng 6 năm 1950, Thường vụ Trung ương Đảng chủ trương mở chiến dịch lớn.
Đánh địch trên tuyến biên giới Việt Trung.
Ngày 7 tháng 7 năm 1950, Bộ Tổng tư lệnh quyết định mở chiến dịch giải phóng.
Vùng biên giới Đông Bắc tại khu vực Cao Bằng, Lạng Sơn.
Lấy mật danh là chiến dịch Lê Hồng Phong 2, tập trung vào khu vực Cao Bằng, Thất Khê.
Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp được chỉ định làm chỉ huy trưởng.
Kiêm chính ủy chiến dịch.
Xem tình hình thì đi lên thì tôi đã đi lên và đi quan sát trực tiếp.
Là chỗ Đông Khê và Cao Bằng.
Thì họp ban chỉ huy chiến dịch và các đồng chí chủ chốt.
Cán bộ, tôi báo cáo tình hình, tôi thấy là tình hình như thế này.
Muốn chắc thắng là ta nói chắc thắng là đánh Đông Khê.
Cho không công bằng.
Bác quyết định là đánh Đồng Khê.
Đây là lần đầu tiên ta mở chiến dịch tiến công quy mô lớn.
Tập trung tới hàng vạn người, kể cả bộ đội và nhân dân.
Trong thời gian gần một tháng.
Tiến công vào hệ thống phòng ngự mạnh của địch.
Trên tuyến biên giới dài gần 100 km và giành được thắng lợi.
Biên giới Thu Đông không chỉ mở ra bước ngoặt cơ bản.
Trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Mà còn đánh dấu bước trưởng thành vượt bậc.
Của quân đội nhân dân Việt Nam trong nghệ thuật tác chiến.
Chiến dịch biên giới Thu Đông đúng là một cái cuộc đọ sức.
Đọ trí, đọ lực giữa ta và địch.
Chúng ta đã xác định được cái phương châm đúng.
Chúng ta mở một chiến dịch ở một cái hướng hiểm yếu.
Lần lượt đưa địch vào trong cái thế trận của chúng ta chủ động để tiêu diệt chúng.
Tôi đã từng được trực tiếp nghe Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Nhắc nhở các nhà nghiên cứu sử học là không bao giờ được đánh giá thấp.
Cái tài năng của các cái tướng lĩnh Pháp.
Họ được học hành rất bài bản.
Tất cả mọi tính toán của họ đều đúng.
Họ không có sai lầm cái gì đâu.
Chỉ có cái điều họ không ngờ.
Tức là mình làm được những điều họ không ngờ tới.
chiến dịch biên giới thu đông năm một nghìn chín trăm năm mươi
Đánh dấu bước phát triển nhảy vọt của nghệ thuật chiến dịch tiến công.
Đó là nghệ thuật chọn đúng cách đánh.
Xác định chính xác hướng tiến công và mục tiêu tiến công.
Bảo đảm chắc thắng ngay từ trận mở màn.
Mà đỉnh cao nổi bật nhất là nghệ thuật triển khai thế trận.
Và bố trí lực lượng đánh địch tăng viện để tiêu diệt.